Được anh trai thuê làm giám đốc, Trần Thị Thanh Hương, trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Đã ký khống 42 hóa đơn tiếp tay cho đường dây làm khống hồ sơ xuất hàng đi Trung Quốc.
Chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo 6 năm tù về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2000 đến năm 2002, Nguyễn Quang Thuần, giám đốc chi nhánh xuất nhập khẩu Đà Nẵng.
Thuộc Bộ Thương mại, nay là Bộ Công Thương.
Cùng nhiều cán bộ câu kết lập khống hồ sơ mua hàng nông lâm thủy sản của các cơ sở cá nhân.
Để kê khai nguồn hàng đầu vào.
Thuần và đồng bọn lập khống hồ sơ xuất khẩu sang Trung Quốc với doanh số gần 300 tỷ đồng.
Chi nhánh xuất nhập khẩu Đà Nẵng đã mua hóa đơn của 17 đơn vị để xin hoàn thuế.
Và chiếm đoạt tiền hoàn thuế là 16 tỷ đồng.
Trần Thành Nhân là một trong những đối tượng của đường dây này.
Đã lập nên công ty Việt Phương và thuê em gái là bị cáo Hương với lương mỗi tháng là 2,5 triệu đồng.
Để ký khống hai hợp đồng với giá trị hơn 60 tỷ đồng.
Đến thời điểm bị phát hiện, cả Thuận và đồng bọn đã hợp thức hóa hồ sơ.
Làm thủ tục để Cục Thuế Đà Nẵng hoàn thuế 1,5 tỷ đồng và chia nhau.
Chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước.